Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, mới đây Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vừa tuyên giảm án 3 tháng tù cho bà Nguyễn Phương Hằng. Điều này đã khiến nhiều người thắc mắc đặt ra câu hỏi, vậy bà Hằng còn phải chấp hành án bao lâu và khả năng được giảm án là như thế nào? Theo luật sư.
Mức án bà Hằng phải thi hành là 2 năm 9 tháng tù.
Bà Phương Hằng bị bắt tạm giam vào ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Tính từ ngày bị bắt tạm giam đến nay, mùng 5 tháng 4 năm 2024.
Thì bà Hằng đã chấp hành được 2 năm 11 ngày.
Như vậy, bà Hằng còn phải chấp hành bản án trên đến ngày 24 tháng 12 năm 2024.
Tức còn 8 tháng 19 ngày nữa là hết thời gian phạt tù.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật về thi hành án.
Người thi hành án còn có thể được giảm án theo quy định.
Vậy nên có thể bà Hằng còn được giảm án vào các đợt giảm án nữa.
Việc được giảm án này còn tùy thuộc vào thành tích và việc thi hành án của bà Hằng.
Do đó nếu bà Hằng chấp hành tốt thì có thể được giảm án và không phải thi hành hết bản án tòa tuyên.
Cụ thể, Điều 6 Thông tư liên tịch 02/2013 của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao.
Hướng dẫn thi hành các quy định về giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đối với phạm nhân.
Theo đó, phạm nhân có đủ các điều kiện sau đây thì được đề nghị giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Đã chấp hành được ít nhất 1/3 thời hạn đối với hình phạt tù từ 30 năm trở xuống.
Hoặc 12 năm đối với tù chung thân.
Có nhiều tiến bộ thể hiện việc chấp hành tốt nội quy trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Tích cực học tập, lao động cải tạo và phải có đủ kỳ xếp loại chấp hành án phạt tù từ khá trở lên.
Đối với phạm nhân bị phạt tù từ 3 năm trở xuống.
Phải có ít nhất một quý gần nhất được xếp loại từ.
Mức giảm có thể từ 1 tháng đến 3 năm đối với phạm nhân bị phạt tù từ 30 năm trở xuống.
Và việc xét giảm chỉ được tính từ thời điểm chấp hành án phạt tù.
Đối với thời gian tạm giam không được tính để xem xét giảm án.
Mỗi năm, một phạm nhân chỉ được xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù một lần.
Khoảng cách giữa hai lần xét giảm ít nhất là một năm.
Như vậy, đối với trường hợp của bà Phương Hằng.
Có thể được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù nếu đáp ứng được các điều kiện theo quy định.
Tòa đã giảm án cho bà Nguyễn Phương Hằng xuống còn 2 năm 9 tháng tù.
Giảm 3 tháng so với mức án sơ thẩm.
Ngoài ra, hội đồng xét xử phúc thẩm đã xem xét giảm án cho ông Đặng Anh Quân còn 2 năm tù.
Giảm án cho bà Nguyễn Thị Mai Nhi, bà Lê Thị Thu Hà, ông Huỳnh Công Tân còn 1 năm tù.
Trước đó, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù, ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật 2 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù.
Trước đó, tòa án đã triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng đến phiên tòa phúc thẩm.
Tuy nhiên, bà Hằng đã hai lần liên tiếp xin vắng mặt.
Vậy lý do phía sau là gì? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Ngày 7 tháng 3, theo Tiền Phong đưa tin, bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, đã có đơn xin không tham gia phiên tòa phúc thẩm diễn ra vào chiều ngày 11 tháng 3. Nguồn tin cũng cho rằng bà Nguyễn
Hằng gửi đơn xin vắng mặt là thể hiện thực thi quy định pháp luật. Mặt khác, phúc đáp để tòa án biết quyết định triệu tập của tòa đã được gửi đến bà Hằng. Trước đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh quyết định đưa vụ án bà Nguyễn Phương Hằng và các đồng phạm ra xét xử phúc thẩm vào chiều ngày 11 tháng 3. Hội đồng xét xử phúc thẩm cũng quyết định triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng dù không kháng cáo bản án sơ thẩm.
Hội đồng xét xử phiên tòa phúc thẩm sắp tới do thẩm phán Phan Đức Phương làm chủ tọa, cùng hai thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên và Lê Thị Tuyết.
Phiên tòa được mở vì bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên ngày 21 tháng 9 năm 2023 có kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo, kháng cáo của người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Trong đó, bà Nguyễn Thị Mai Nhi, 40 tuổi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng; Lê Thị Thu Hà, 31 tuổi, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam; Huỳnh Công Tân, 29 tuổi, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp hcm, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bà Đinh Thị Lan ngụ tại tp Hcm, bà Đặng Thị Hàn Ni, cựu nhà báo, luật sư, là những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên ngày 21 tháng 9 năm 2023, đã phạt các bị cáo Nhi, Hà Tân mỗi bị cáo 18 tháng tù, bị cáo Quân bị phạt 2 năm 6 tháng tù.
Bà Nguyễn Phương Hằng với vai trò chủ mưu bị phạt 3 năm tù.
Cả năm bị cáo cùng bị tuyên phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nội dung vụ án nêu, với sự giúp sức của các bị cáo Nhi, Hà và Tân, cùng sự cổ vũ của bị cáo Quân.
Bà Nguyễn Phương Hằng liên tục tổ chức các buổi live stream để nói về nhiều nội dung chưa được kiểm chứng và phát ngôn về chuyện bí mật đời tư.
cuộc sống riêng của nhiều cá nhân, làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín, danh dự cá nhân ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ, bà Đặng Thị Hàn Ni, cựu nhà báo luật sư, ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập Báo Pháp luật Tp Hcm.
Bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ, cùng chồng là Lê Công Vinh, cựu cầu thủ bóng đá. Ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, bà Trương Thị Việt Hà và ông Nguyễn Đình Kim.
Theo Tiền Phong đưa tin, bà Nguyễn Phương Hằng đang thi hành án 3 năm tù trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Được biết, dù bản án chưa có hiệu lực pháp luật, nhưng quy định cho phép bà Hằng thi hành bản án sơ thẩm vì bà Hằng không kháng cáo. Ngày.

Ngày 15 tháng 8 năm 2021, bị cáo có phát nội dung Nguyễn Phương Hằng sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ cho đã miệng.
Công ty cổ phần Đại Nam nợ nần trồng chất, vay mượn của nhiều người, nhiều doanh nghiệp.
Khi chủ tọa hỏi, không có kiểm chứng thì bị cáo lấy đâu ra những thông tin này để đưa lên mạng xã hội?
Bị cáo sĩ im lặng trước câu hỏi này.
Bị cáo Sĩ thừa nhận, việc đưa các thông tin chưa kiểm chứng này lên mạng xã hội gây bất lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và công ty Đại Nam.
Bị cáo thừa nhận, cáo trạng truy tố là đúng, không oan sai.
Khi được hội đồng xét xử hỏi về việc có lên mạng xã hội phát thông tin xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng hay không, bị cáo Hàn Ni khai.
Sáng ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Hằng có phát thông tin xúc phạm mình nên đã lên mạng tìm hiểu và sau đó bị cáo live stream trên Facebook phản bác lại với nội dung bà Hằng có ngồi xổm trên pháp luật.
Về nội dung tố bà Hằng tên thật là Nguyễn Thị Thanh Tuyền có liên quan tới Năm Cam, bị cáo Hàn Ni khai.
Trong phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng trước đó, có nêu rõ tên khác của bà Hằng là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin liên quan đến đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đưa lên mạng xã hội là đúng sự thật và bị cáo căn cứ vào một phần thông tin và nội dung trong các bài báo chính thống đã đăng về bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni tỏ ra bức xúc khi bị bà Hằng xúc phạm, vu khống nhục mạ là làm gái, tống tiền doanh nghiệp, phản động.
Theo bị cáo, các thông tin bị cáo đăng trên mạng xã hội không nhằm mục đích xúc phạm bà Hằng, mà bị cáo đưa thông tin về việc bà Hằng là người bình thường, là một công dân phải thực hiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Khi được hỏi về việc đăng thông tin về đời tư của bà Hằng có xin phép bà Hằng không, bị cáo Hàn Ni trả lời, bị cáo không biết bà Hằng là ai, chỉ tới phiên tòa xét xử bà Hằng, bị cáo mới gặp và biết bà Hằng nên không thể xin phép.
Bị cáo khẳng định, tại thời điểm đăng thông tin về bà Hằng, bị cáo đã tìm hiểu và biết luật thông tin cá nhân, luật bí mật cá nhân chưa được ban hành, nên việc bị cáo lấy thông tin về đời tư bà Hằng trên mạng xã hội rồi đăng tải không phải là tiết lộ bí mật đời tư cá nhân.
Dù thừa nhận hành vi của mình là sai, nhưng bị cáo Hàn Ni cho rằng bản thân không nghĩ việc làm của mình tới mức phải xử lý hình sự.